Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ xử lý một nhóm đánh bạc tại nhà riêng ở xã Băng Adreng, huyện Krông Anna.
Qua quá trình theo dõi nắm tình hình, một tổ công tác của công an huyện Krông Anna đã bắt quả tang một nhóm đang tổ chức đánh bài cào liêng thắng thua bằng tiền trong nhà riêng của Trịnh Trọng Mạnh, trú tại Buôn Quê, xã Băng Adreng.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác thu giữ hơn 20 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Bước đầu nhóm này khai nhận sau khi đến nhà của Mạnh tổ chức ăn nhậu xong thì rủ đánh bài ăn tiền.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Krông Anna tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.